Bệnh viện quận Thủ Đức, Thành phố Hồ Chí Minh vừa phẫu thuật thành công cho một bệnh nhân thay khớp gối và tái tạo dây chằng.
Trong khi bệnh nhân này đang mang trong mình căn bệnh hemophilia, bệnh rối loạn đông máu.
Đây là trường hợp đầu tiên trong cả nước đã phẫu thuật thành công cho một ca bệnh khó trong y khoa ở bệnh viện tuyến quận huyện.
Bệnh nhân được điều trị bệnh rối loạn đông máu tại khoa nội tổng quát, Bệnh viện quận Thủ Đức từ cuối năm 2000.
Với các biến chứng như sốt xuất huyết tiêu hóa, chảy máu răng và xuất huyết khớp gối.
Nhưng tình trạng bệnh nhân ngày càng nặng và không có dấu hiệu thuyên giảm do khớp gối bị biến chứng nặng.
Để cứu sống bệnh nhân, Bệnh viện quận Thủ Đức đã quyết định phẫu thuật thay khớp gối nhân tạo, kết hợp tái tạo dây chằng gối phải cho bệnh nhân.
Hiện tại sau phẫu thuật, bệnh nhân ổn định, chưa phát hiện chảy máu vết mổ và đang được tập vật lý trị liệu để phục hồi.